Đóng xà lan thuyền sắt cỡ lớn để vận chuyển gỗ lậu là thủ đoạn mới của các đối tượng ở huyện biên giới Iadrai, tỉnh Con Tum.
Sau nhiều ngày mật phục, lực lượng chức năng đã bắt được một vụ vận chuyển hơn 40 mét khối gỗ lậu vượt lòng hồ từ địa bàn tỉnh Kon Tum sang tỉnh Gia Lai.
Từ nguồn tin báo của người dân, lực lượng chức năng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thái Hòa, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Người điều khiển chiếc phà lớn cùng tăng vật là ba xe ô tô tải chở gỗ với khối lượng hơn 40 mét khối gỗ từ nhóm 2 đến nhóm 5.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ phương tiện để tiếp tục điều tra.

Nhưng không có ai quản lý. Đây là nguyên nhân dẫn đến các xà lan, thuyền sắt lớn lợi dụng sơ hở để vận chuyển gỗ lậu.